Tiếp tục cập nhật thông tin về tình hình của siêu bão Mangkhut.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, tính đến chiều nay.
Vị trí tâm siêu bão ở cách đảo Luzon của Philippines khoảng 360 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm siêu bão mạnh cấp 17, tức là từ 200 đến 220 km một giờ, giật trên cấp 17.
Dự báo trong 24 giờ tới, siêu bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 25 km.
Như vậy khoảng trưa và chiều mai, siêu bão sẽ đi vào khu vực đông bắc của Biển Đông.
Đến 13 h ngày 15 tháng 9, vị trí tâm siêu bão ở trên vùng biển phía tây bắc đảo Luzon, Philippines.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm siêu bão mạnh cấp 15, giật trên cấp 17.
Phạm vi gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 trở lên khoảng 400 km tính từ vùng tâm bão.
Phạm vi gió mạnh cấp 10 trở lên khoảng 200 km tính từ vùng tâm bão.
Do ảnh hưởng của bão, từ đêm nay 14 tháng 9 ở vùng biển Đông Bắc Biển Đông.
Có mưa bão và gió mạnh dần lên cấp 11, cấp 12.
Từ sáng mai 15 tháng 9 tăng lên cấp 14, cấp 15, giật trên cấp 17.
Biển động dữ dội.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, siêu bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 25 km.